Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió vẫn còn duy trì và hoạt động mạnh nên sang đến sáng ngày mai.
Ở khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào và rông.
Khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa là từ 50 đến 100 mm.
Riêng tại Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Giang, Lào Cai và Lai Châu là trên 150 mm.
Thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Khu vực đồng bằng có nơi cao hơn.
Trong ngày mai, các tỉnh của Trung Bộ từ Nghệ An trở vào cho đến Phú Yên.
Do ảnh hưởng của rìa nam rãnh áp thấp có trục 23 hai mươi năm độ vị Bắc.
Kết hợp với gió Tây Nam gây ra hiệu ứng phơn nên tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 35 ba mươi tám độ.
có nơi là trên ba mươi tám.
Độ. Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến là 45 đến 60%.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 giờ cho đến 18 giờ.
Các khu vực khác nhiệt độ sẽ thấp hơn.
Dự báo nắng nóng ở khu vực Trung Bộ còn kéo dài đến ngày 14 tháng 8.
Sau đó có khả năng giảm dần.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày mai mưa rông sẽ thu hẹp về diện.
Phổ biến xảy ra vào thời điểm chiều tối, tối và đêm.
Với vùng mưa chính tập trung chủ yếu ở các tỉnh phía nam của khu vực Tây Nguyên.
Và tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Ban ngày sẽ có những khoảng nắng gián đoạn và giảm mưa.
Riêng tại khu vực ven biển của Nam Bộ cần đề phòng với hiện tượng rông lốc xảy ra cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ, còn tại Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục thịnh hành hướng gió Tây Nam đến Nam có cường độ cấp 4, cấp 5.
Mưa phổ biến ở diện vài nơi, ngày nắng.
Tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác về chiều tối, gió Tây Nam đến Nam ở cường độ cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 33 độ.
Tại khu vực Hà Nội, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, gió nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ.